Từ khoảng chiều tối và đêm mai, hoàn lưu của cơn bão có khả năng sẽ bắt đầu ảnh hưởng đến các tỉnh ven biển.
Và khu vực này sẽ chuyển dần mưa rông kèm theo gió mạnh.
Với các tỉnh Trung Bộ, mưa lũ vừa qua đã để lại thiệt hại nghiêm trọng cho khu vực này.
Hiện nay tình hình lũ lụt tại các tỉnh từ Nghệ An cho đến Quảng Bình.
Mặc dù lũ còn đang xuống nhưng vẫn còn diễn biến phức tạp, gây nhiều hậu quả nặng nề.
Đối với đời sống của người dân nơi đây.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai mưa tiếp tục giảm và chỉ còn xảy ra ở một vài nơi.
Nhiệt độ đã tăng lên mức từ 30 đến 33 độ.
Khả năng trưa chiều mai tại các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ sẽ chịu ảnh hưởng bởi rìa xa cơn bão số 7.
Nên mưa sẽ xuất hiện trở lại.
Càng về đêm mưa sẽ càng tăng, đặc biệt là tại các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.